Tàu cứu nạn chuyên dụng SIR 413 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải 3.
Đã đưa 4 ngư dân tàu cá BV 78488 TS bị nạn trên biển về cầu cảng an toàn.
Trước đó khoảng 15 giờ ngày 21 tháng 11, tàu Cape Faro quốc tịch Iceland đang trên hành trình.
Từ Trung Quốc đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng hơn 11 hải lý về phía nam đông nam.
Thì phát hiện tàu cá BV 78488 TS đang chìm.
Ngay lập tức tàu Capfaro đã tiến hành cứu hộ 4 ngư dân trên tàu cá lên tàu và tổ chức chăm sóc y tế.
Thuyền trưởng tàu Kefaro đã thông báo đến cảng vụ hàng hải Vũng Tàu.
Và đề nghị Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam có phương án tiếp nhận 4 thuyền viên trên về bờ.